Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, đêm qua và sáng sớm nay lại có thêm một sóng lạnh phương Bắc bổ sung xuống.
Nên nền nhiệt toàn Bắc Bộ vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Lúc này nền nhiệt của hầu khắp Bắc Bộ đều chỉ dưới mức 12 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ hầu như không tăng nhiều.
Ở khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ chỉ ở ngưỡng từ 11 cho đến 13 độ.
Còn khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng từ 14 cho đến 16 độ.
Khi xuống đến miền Trung, không khí lạnh với đới gió đông bắc mạnh tương tác với địa hình chắn gió của dãy Hoàng Liên Sơn.
Vì thế khu vực các tỉnh từ Nghệ An trở xuống cho đến Khánh Hòa trong ngày hôm nay tiếp tục xảy ra mưa rào và rông trên diện rộng.
Không chỉ gây mưa, ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế còn xảy ra rét diện rộng.
Trong đó khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh ở mức rét đậm với nhiệt độ cao nhất trong ngày không vượt quá 16 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở xuống đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ nhỉnh hơn nhưng cũng chỉ trong khoảng từ 17 cho đến 20 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 22 cho đến 24 độ.
Và 25 hai mươi bảy độ là mức nhiệt ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Không chỉ miền Trung có mưa, quá trình tăng cường liên tục của không khí lạnh.
Ảnh hưởng đáng kể đến thời tiết ở Tây Nguyên.
Dự báo trong chiều tối và đêm nay ở đây sẽ có mưa rải rác, ngày nắng gián đoạn.
Nhiệt độ trong ngày vì thế giảm xuống còn ở mức 24 hai mươi bảy độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ chỉ có mưa ở một vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cao giao động trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8 và biển động.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, vùng biển phía bắc của khu vực giữa Biển Đông.
Và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.